Đối tượng có liên quan là các con nghiện đã được gửi đến trung tâm cai nghiện. Trong chuyên án này, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài sản có giá trị là tang vật của các vụ trộm. Vụ việc đang được mở rộng điều tra. Tiếp tục là thông tin về việc triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại Hậu Giang và Quảng Ngãi mà phóng viên chúng tôi vừa gửi về. Tối qua, Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang đã phát hiện một ổ bạc tại nhà bà Trần Thị Út ở ấp Vĩnh Thạnh, xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy. Lực lượng công an đã bắt giữ được 22 đối tượng tham gia đánh bạc, thu giữ 49 triệu đồng, 18 điện thoại di động, 6 bộ bài tây.

Tuy nhiên, qua lấy lời khai của người chứng kiến và những chứng cứ thu thập được cho thấy có nhiều điểm đáng ngờ trong vụ cướp xảy ra chớp nhoáng giữa ban ngày và ở nơi đông người.

Công an Quy Nhơn làm rõ sự việc.
Do thua cá độ bóng đá Euro, Phạm Lê Duy Hưng đã bàn với chủ nợ là Trần Văn Tuấn ở phường Hải Cảng.
Thành phố Quy Nhơn, giàn dựng vụ cướp số tiền mà Hưng mang đi nộp cho công ty để một phần trả nợ, một phần chiếm đoạt.
Tuấn thống nhất với kế hoạch đó nên. Trục và lấn tây của áp cao cận nhiệt đới.
Nên mưa sẽ tăng hơn về diện tại khu vực, nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều nay cũng như là trong 2 ngày sắp tới.
Nắng nóng vẫn xảy ra với mức nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây nền nhiệt còn cao hơn.
Sau đó, đới gió đông trên cao cũng sẽ tác động đến khu vực này.
Tuy không gây mưa nhiều nhưng cũng sẽ giảm nhiệt hơn, các điểm nắng nóng sẽ suy giảm đáng kể.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 20 đến ngày 22.
Mưa bắt đầu xuất hiện và lan rộng trên hầu khắp khu vực.
Tuy nhiên, lượng mưa ngày được nhận định là không nhiều, chỉ phổ biến từ 5 đến 15 mm.
Và thời gian mưa chủ yếu tập trung vào đêm và sáng, nhiệt độ trong ngày từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa biến đổi quá nhiều.
Mưa rông chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Vào ban ngày, khu vực vẫn có nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mây thay đổi, ngày có nắng nhưng không quá gay gắt.
Đến chiều tối trên khu vực có mưa rông trên diện rộng.
Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ từ 25 đến.